Bất cứ cách thức quản lý, hoạt động hay vận hành nào cũng có những ưu điểm và cả yếu điểm của nó.
Nhưng để nó thực sự phát triển và hấp dẫn được cần có những tính toán cụ thể từ nhiều bên.
Trong đó có cả những nhà quản lý và từ cả các chủ đầu tư.